Tại tỉnh Yên Bái, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức lễ phát động cuộc vận động.
Các nguồn lực xã hội hỗ trợ trẻ em các xã đặc biệt khó khăn thuộc vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Trong ngành giáo dục với sự tham dự của các tỉnh Yên Bái, Tuyên Quang, Lào Cai, Phú Thọ, Hòa Bình, Lạng Sơn, Bắc Giang.
Đề án vận động các nguồn lực xã hội hỗ trợ trẻ em các xã đặc biệt khó khăn thuộc vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Giai đoạn 2019-2025, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa như xây dựng kế hoạch.
Để thực hiện các nhiệm vụ giải pháp phù hợp với địa phương đơn vị, khuyến khích tạo điều kiện để các tổ chức cá nhân.
Trong và ngoài nước hỗ trợ trẻ em các xã đặc biệt khó khăn thuộc vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Theo đúng quy định của pháp luật. Tại lễ phát động, các đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh đã trao hỗ trợ.
150 triệu đồng, 7 bộ máy tính và các trang thiết bị phục vụ học tập sinh hoạt cho.
Các nhà trường thuộc các địa phương vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn của tỉnh Yên Bái.